Tuy nhiên, đến chiều, giá vàng lại xuống và bắt đầu ổn định ở mức 35 triệu đồng một lượng. Phiên mở đầu giờ sáng nay thì giá vàng trong nước chỉ khoảng tầm là 3380, nhưng 3380 và đến là 34 thôi. Nhưng mà đến trưa, đến đỉnh là đến lúc khoảng 11 giờ trưa thì giá vàng trong nước có lúc đã lên đến là 36 triệu đồng bán ra.

Kinh tế, sự biến động của giá vàng chủ yếu là do phản ứng tâm lý của nhà đầu tư.
Khoảng trống thời gian này đã cho thấy các yếu tố về tâm lý thị trường đã có dấu hiệu giảm nhiệt.
Minh chứng là cả giá vàng lẫn tỷ giá Việt Nam đồng với đồng đô la Mỹ đều đã dần ổn định trở lại.
Và thận trọng trước những tác động của Brexit đang là yêu cầu cần thiết đặt ra đối với thị trường trong nước.
Đánh giá những diễn biến bất thường của thị trường vàng trong nước.
Chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong cho rằng đây là những tác động nhất thời do tâm lý của các nhà đầu tư.
Vì thế, cần hết sức thận trọng theo dõi các diễn biến của thị trường vàng.
Tránh chạy theo tâm lý đám đông, gây ra những thiệt hại kinh tế không đáng có. Rõ ràng chúng ta đã chứng kiến cái thời kỳ mà vàng giá xuống rất là thấp, cũng như là các cái chỉ số an toàn trong tâm.
Rất là cao thì chỉ sau một thời gian rất ngắn, là phải nói là sau một đêm đã có sự đảo ngược gần như hoàn toàn và nó biểu hiện rất rõ ở cái cơn sốc giá vàng. Tuy chúng tôi cho rằng là đây chỉ là một phản ứng mang tính tâm lý, chứ các căn cứ kinh tế trực tiếp cho cái việc tăng giá vàng là chưa rõ, chưa chắc chắn. Và đặc biệt ấy, là nó không tới cái mức như vậy nếu giả sử quá trình Brexit có thực sự diễn ra. Với hoạt động làm ăn của các doanh nghiệp xuất nhập khẩu trong nước, trước diễn biến tâm lý hiện tại.
Tỷ giá sẽ là bài toán cần được các doanh nghiệp cân nhắc thận trọng trong các bước đi tiếp theo.
Theo đánh giá chung của giới phân tích, các đồng ngoại tệ đa phần sẽ.
Có chiều hướng giảm giá do sự kiện này.
Thực tế, sau khi tăng nhanh từ 22.330 Việt Nam đồng lên 22.370 Việt Nam đồng.
Tỷ giá đô la Mỹ Việt Nam đồng đến hôm nay đã chững lại, giảm xuống mức 22.365 Việt Nam đồng. Chúng tôi cho rằng là các doanh nghiệp Việt Nam với.

Trong thực tế, để Anh chính thức rời EU, quá trình này cần thời gian trên dưới 2 năm nữa để thực hiện các tiến trình pháp lý.
Bên cạnh đó, nếu Quốc hội Anh bỏ phiếu không thống nhất được các dự luật để nước này rời EU.
Thì tiến trình này có thể không diễn ra.
Như vậy, Brexit mới chỉ thực sự bắt đầu.
Vì thế, người tiêu dùng cũng như doanh nghiệp trong nước cần có sự thận trọng, bình tĩnh để quan sát.
Nắm bắt thị trường và định hình rõ những tác động, tránh bị ảnh hưởng không tốt bởi yếu tố đám đông.